Mưa lớn những ngày qua đã khiến nhiều nơi ở Bình Định, Quảng Ngãi, Quảng Nam bị ngập sâu, sạt lở, nhiều nhà dân bị cô lập.
Đặc biệt tại Quảng Ngãi đã có một nạn nhân mất tích trong vụ sạt lở tại nhà máy số 1 Thủy điện Cà Tinh, huyện Trà Lâm, huyện Trà Bồng.
Ngày 12 tháng 10 là ngày thứ hai lực lượng chức năng tập trung tìm kiếm thi thể nạn nhân mất tích trong vụ sạt lở tại tổ máy số 1 thủy điện Cà Tinh, xã Trà Lâm, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Lực lượng công an quân đội đã tăng cường và tìm kiếm, sử dụng mìn phá đá, mở rộng phạm vi tìm kiếm nạn nhân mất tích và tham gia giải tỏa điểm sạt lở núi.
Công an tỉnh Quảng Ngãi cũng bố trí đưa chó nghiệp vụ vào hiện trường để đánh hơi, xác định vị trí của nạn nhân bị vùi lấp.
Tuy nhiên, đến chiều tối ngày 12 tháng 10 vẫn chưa xác định được vị trí thi thể của nạn nhân.
Trong khi đó, hiện phương tiện cơ giới vẫn chưa giải tỏa hết hàng nghìn khối đất đá tại khu vực sạt lở núi nơi đây.
Suốt 2 ngày qua, hơn 20.000 người dân ở các xã phía Tây Trà Bồng vẫn chưa thoát cảnh cô lập hoàn toàn trong những ngày mưa lũ.
Tại tỉnh Bình Định, do mưa lớn kéo dài từ ngày 11 tháng 10 đã làm một số điểm trên tuyến quốc lộ 1D sạt lở.
Đất đá tràn xuống khu dân cư bên dưới thuộc khu phố 3, phường Gành Ráng, khiến cuộc sống người dân gặp nhiều khó khăn.
Tiểu đoàn 1 thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ, Bộ Công an đã cử 50 cán bộ chiến sĩ phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định.
Nỗ lực giúp chính quyền, một số trường học trên địa bàn thành phố Quy Nhơn dọn dẹp bùn đất, đồng thời di chuyển đồ đạc, thau dọn nhà cửa, vệ sinh đường xá giúp nhân dân.
Công an tỉnh Đồng Tháp vừa bắt giữ đối tượng truy nã Trương Văn Hưng, trú tại huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra, Hưng có mâu thuẫn tiền bạc với Phạm Thanh Phong.
Tối 9 tháng 11 năm 2018, Hưng cùng nhóm bạn tìm Phong để giải quyết.
Đối tượng dùng dao tự chế chém vào người Phong gây thương tích rồi bỏ trốn đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Hưng bị bắt giữ sau 3 năm lẩn trốn khi đang làm thuê.
Nguyễn Trường Giang, Lưu Gia Hưng, Nguyễn Thành Nhân và Nguyễn Quốc Hưng cùng ở Trà Vinh đã bị tạm giữ vì nổ súng làm một người tử vong, cùng tang vật là 5 súng tự chế cùng nhiều hung khí nguy hiểm.
Theo điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn cá nhân và trước đó từng đánh nhau gây thương tích.
Nên trưa ngày mười tháng 10, Giang đã hẹn.
Huỳnh Hải Tuấn ở phường 5 thành phố Trà Vinh gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Giang cùng với nhóm bạn khoảng 7 người mang theo súng tự chế cùng nhiều hung khí tự chế nguy hiểm đi đến điểm hẹn.
Tại đây, nhóm của Tuấn khoảng 6 người cũng mang theo dao mã tấu.
Khi hai nhóm gặp nhau, Giang nổ súng khiến Tuấn bị thương, mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng vẫn tử vong sau đó.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an đã thu giữ 5 súng tự chế gồm 3 khẩu súng dài, 2 khẩu súng rulo cùng nhiều hung khí tự chế nguy hiểm.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã tạm giữ hình sự các đối tượng Nguyễn Trường Giang, Nguyễn Thành Nhân, Nguyễn Quốc Hưng, Lư Gia Hưng để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua có hiện tượng một số doanh nghiệp kinh doanh bán lẻ xăng dầu đóng cửa hoặc tạm ngừng kinh doanh.
Tập trung tại một số tỉnh thành phố phía Nam như thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, An Giang, Bình Phước, Đắk Lắk gây ảnh hưởng lớn đến tâm lý và đời sống sinh hoạt của người dân.
Trước tình trạng đó, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đã có yêu cầu đối với Bộ Công Thương chủ động bám sát tình hình thực tiễn, diễn biến thị trường, khẩn trương triển khai các biện pháp kiểm tra, giám sát.
Kịp thời ngăn chặn xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với các hành vi đầu cơ găm hàng, buôn lậu xăng dầu và các hành vi vi phạm khác trong kinh doanh xăng dầu.
Đồng thời khuyến khích tạo điều kiện cho các doanh nghiệp duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh, bảo đảm nguồn cung xăng dầu và an ninh năng lượng quốc gia.
Trong ngày thứ 5 của đợt triều cường đầu tháng 9 âm lịch, mực nước triều cường ở Cần Thơ đã lập đỉnh lịch sử mới với 2,27 m, cao hơn báo động 3 là 0,27 m.
Mực nước đo được trên sông Hậu vào lúc 19 h ngày 12 tháng 10 là 2,27 m. Với mực nước này, triều cường rằm tháng 9 âm lịch năm nay đã vượt mức lịch sử năm.
tối qua nhiều tuyến đường tại cần thơ đã bị cắt
Tuyến đường tại Cần Thơ đã bị ngập sâu khiến giao thông đi lại khó khăn, cuộc sống của người dân bị đảo lộn.
Tin an ninh trả tự, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa truy bắt nhanh đối tượng có hành vi giết người Đặng Văn Đồng, trú tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Vụ án xảy ra vào ngày mười tháng 10, nạn nhân là nữ giới sinh năm 1977, bị đâm nhiều nhát trên cơ thể.
Sau nhiều giờ lần theo dấu vết, với sự phối hợp của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam, Công an.
Huyện Điện Bàn, Phòng Cảnh sát Hình sự thành phố Đà Nẵng, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt được đối tượng gây án tại huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Tại cơ quan điều tra, nghi phạm Đặng Văn Đồng khai nhận ngày 8 tháng 10 đã từ Bình Phước ra Huế.
Do ghen tuông, đối tượng đã sát hại nạn nhân rồi bỏ trốn.
Trong một tháng cao điểm ra quân, Công an thành phố Hà Nội đã thu giữ gần 840 bình khí cười.
Xử phạt hành chính hơn 500 triệu đồng đối với các sai phạm liên quan đến bóng cười.
Theo đó, có 5 trên 30 công an quận huyện thị xã đã phát hiện xử lý 6 vụ.
Đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật về ma túy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện nhạy cảm về an ninh trật tự.
Riêng vi phạm pháp luật liên quan đến bóng cười, các đơn vị thuộc công an thành phố đã kiểm tra, xử lý hành vi vi phạm, xử lý vi phạm hành chính 47 vụ.
Năm đối tượng, thu giữ 837 bình khí N2O và 103 vỏ bình kim loại. Kính thưa quý vị.
Ngày 12 tháng 10, đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm, phòng phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ đội Biên phòng tỉnh Long An cho biết.
Đơn vị vừa chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Sông Trăng, công an huyện Tân Hưng bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ 12.200 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Lực lượng chức năng tiến hành mật phục trên khu vực kênh Nguyễn Văn Trỗi thuộc xã Hưng Hà, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An, cách đường biên giới khoảng 12 km hướng về nội địa.
Và phát hiện bốn đối tượng đi xe mô tô chở các bao tải đến điểm tập kết tại chòi canh ruộng của người dân bỏ hoang.
Tổ công tác tiến hành triển khai đội hình bao vây, bắt giữ Bùi Thị Đưa, sinh năm 1976, Bùi Văn Vũ, sinh năm 2002, Nguyễn Thị Yến Vân, sinh năm 1996 và Huỳnh Vĩ Hào, sinh năm 2006, thu giữ 7 xe mô tô.
Các đối tượng khai nhận vận chuyển 32 bao tải chứa 12.200 gói thuốc lá ngoại nhập lậu các loại từ bên kia biên giới đưa vào nội địa tiêu thụ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 12 tháng 10, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã dẫn giải tàu chở khoảng 46.000 lít dầu DO không rõ nguồn gốc về tới cảng hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, tại vùng biển cách phía đông nam Côn Đảo khoảng 100 hải lý, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phát hiện tàu số hiệu PT 99887 TS do ông Đặng Hữu Hiền, sinh năm 1967, quê Bến Tre.
Làm thuyền trưởng có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Thời điểm này tàu đang vận chuyển khoảng 46.000 lít dầu đeo, nhưng thuyền trưởng không xuất trình được giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Ngoài ra, 5 thuyền viên không có bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn và giấy tờ tùy thân.
Theo lời khai ban đầu của ông Hiền, thì số dầu đang vận chuyển trên tàu được mua trôi nổi trên biển từ một tàu không rõ số hiệu.
Khi đang trên đường vận chuyển để tiêu thụ thì bị kiểm tra tạm giữ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp và thi hành khám xét nhà ở của đối tượng Huỳnh Tuấn Thành, sinh năm 1991, về hành vi cho vay nặng lãi.
Vào ngày 22 tháng 3, Nguyễn Thùy Thiên Anh, sinh năm 1984, trú tại huyện Hàm Thuận Nam, hỏi vay của Huỳnh Tuấn Thành 50 triệu đồng.
Sau khi thỏa thuận và thống nhất với lãi suất là 40% một tháng, Thành đưa cho Thiên Anh 40 triệu đồng.
Còn 10 triệu đồng là trừ tiền lãi.
15 ngày đầu tiên. Cùng với hình thức trên vào các ngày 26 tháng 3, 24 tháng 4, 15 tháng 5 và 25 tháng 5.
Thiên Anh tiếp tục vay đối tượng Huỳnh Tuấn Thành với tổng số tiền vay là 250 triệu đồng.
Đến ngày 10 tháng 10, tổng số tiền gốc và lãi Thiên Anh nợ Thành là khoảng 900 triệu đồng.
Khi hai bên đang viết giấy vay nợ thì lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Qua đấu tranh, Huỳnh Tuấn Thành đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Nam đang củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.
Cũng trong ngày 12 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Minh Nhiễu.
Sinh năm 1988, ngụ tại xã Trường Xuân, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 11 tháng 10, Nhiễu nhậu cùng với nhiều người tại nhà.
Trong lúc nhậu thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Lúc này, Nhiễu rút dao bấm để trong túi đâm trúng Phan Văn Út, sinh năm 1993, ngụ xã Trường Xuân, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Và gây thương tích cho ba người khác.
Được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương nặng nên Út đã tử vong.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã nổi lên vấn nạn.
Từng nhóm thanh thiếu niên tụ tập hỗn chiến, đua xe, lạng lách có hành vi vi phạm pháp luật, gây nhiều lo ngại trong cộng đồng.
Đặc biệt là các thanh thiếu niên này còn lập các hội nhóm công khai, hiến kế để né lực lượng chức năng coi thường pháp luật.
Cứ mỗi chiều thứ Bảy, Chủ nhật, trên đèo Hải Vân đoạn qua địa phận thành phố Đà Nẵng.
Hàng chục, thậm chí có thời điểm lên đến hàng trăm thanh thiếu niên tụ tập, bốc đầu, lạng lách, đánh võng ngay tại khúc cua tử thần này.
Dù trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hiệp phối hợp với công an địa phương đã lập tổ công tác thường xuyên tuần tra kiểm soát, quyết liệt xử lý những quái xế này.
Thế nhưng chỉ cần vắng bóng lực lượng chức năng, ngay lập tức các đối tượng này sẽ thông tin cho nhau tiếp tục tụ tập thử cảm giác mạnh, gây không ít vụ tai nạn giao thông.
Đáng nói, tham gia hội nhóm này đa số là trẻ vị thành niên, chưa đủ tuổi và chưa có giấy phép lái xe.
Chúng tôi đã có nhiều cái phương án, chúng tôi mật phục để quay phim, để có hình ảnh, chúng tôi sẽ xử lý người, sau đó chúng tôi sẽ chốt chặn ở chân đèo.
Về cái việc mà các đối tượng mà quá khích thì chúng tôi quay hình ảnh được và truy tìm đến xác minh số xe và xử lý triệt để.
Thực tế chúng tôi đã.
Xử lý rất là nhiều trường hợp tự ý bốc đầu rồi lạng lách, rất là nhiều trường hợp đều được trạm thành lập cái tổ công tác đặc biệt để xác minh xử lý kiên quyết.
Không chỉ tụ tập lạng lách đánh võng, đua xe trên cung đường đèo.
Thời gian gần đây tại trung tâm thành phố Đà Nẵng còn nổi lên tình trạng từng nhóm thanh thiếu niên hẹn nhau dùng dao phóng lợn, mã tấu, vũ khí tự chế để hỗn chiến, giải quyết mâu thuẫn.
Đáng lo ngại.
Nhiều thành viên trong hội thậm chí còn không quen biết nhau.
Nhưng khi được rủ rê qua các hội nhóm kín vẫn sẵn sàng lao vào đánh nhau vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt.
Với các em tuổi từ 16 đến 18 thì buộc phải xử lý theo quy định của pháp luật.
Những em mà dưới 16 thì chúng tôi phải kiến nghị với chính quyền địa phương xử lý.
Qua đây chúng tôi cũng thấy rằng đây là vấn đề đáng báo động trong cái vi phạm pháp luật của giới trẻ.
Cũng mong muốn là trước hết về phía.
Gia đình thì đề nghị các bậc phụ huynh quan tâm hơn nữa với các cháu.
Bởi vì lứa tuổi này thì các cháu còn rất là bồng bột, rất là dễ bị kích động.
Và đặc biệt là khi thực hiện các hành vi phạm tội là rất là vô tư.
Không nhận thức được cái tính nguy hiểm của pháp luật.
Theo thống kê của Công an thành phố Đà Nẵng, từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn thành phố xảy ra 27 vụ.
Các băng nhóm nhỏ tụ tập có hung khí.
Trong đó, lực lượng công an đã phát hiện kịp thời.
Vụ, ngăn chặn 20 nhóm với 120 thanh thiếu niên chuẩn bị hỗn chiến, thu giữ hàng trăm vũ khí tự chế.
Có thể nói thời gian gần đây, tình trạng băng nhóm trẻ côn đồ coi thường pháp luật đang trở thành vấn nạn của thành phố Đà Nẵng.
Công an các đơn vị đang huy động lực lượng tập trung trấn áp.
Đặc biệt từ ngày 10 tháng 10, ngoài ba tổ công tác 911 như trước đây.
Công an thành phố tăng cường thêm hai tổ 911.
Đẩy mạnh kiểm tra, xử lý quyết liệt các hành vi.
Vi phạm pháp luật, nhất là đối với các băng nhóm thanh thiếu niên này.
Có hành vi đập phá làm hư hỏng nhiều xe ô tô của người dân.
Đối tượng Phan Đình Minh Tuấn sinh năm 1991.
Trú tại phường An Hòa, tp Huế.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ khẩn cấp.
Vào khoảng 1 giờ ngày 10 tháng 10, Tuấn đi đến đường Lý Thái Tổ, phường An Hòa.
Tại đây, Tuấn đã sử dụng búa đập vỡ kính chắn gió phía trước của ba xe ô tô tải.
Và đập vỡ kính phía sau của ba xe ô tô con.
Sau đó Tuấn tiếp tục sử dụng búa gạch đập vỡ kính nhà của hai hộ dân.
Nhận được tin báo của người dân, công an phường An Hòa phối hợp với các lực lượng chức năng công an thành phố Huế.
Đã nhanh chóng bắt giữ được Tuấn.
Tại thời điểm Tuấn bị bắt giữ, Tuấn có biểu hiện loạn thần.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Krông Anna tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng truy bắt một đối tượng.
Vào ngân hàng theo dõi người dân rút tiền rồi bám theo móc cốp xe mô tô trộm cắp 100 triệu đồng.
Trước đó, ông Nguyễn Văn Đoàn ở xã Ea Bông, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk đi rút 100 triệu đồng.
Ở ngân hàng Agribank chi nhánh huyện Krông Anna. Sau đó ông Đoàn cất tiền vào cốp xe máy.
Khi đến chợ, ông Đoàn để xe bên đường không có người trông coi. Tuy nhiên khi quay lại thì số tiền đã bị mất.
Chỉ sau 23 giờ đồng hồ, bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an huyện Krông Anna đã làm rõ.
Bắt giữ đối tượng gây án là Nguyễn Văn Vũ ở thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna.
Vũ là đối tượng từng có 3 tiền án, mới ra tù tháng 9 năm 2000.
Gần đây trên địa bàn huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội xảy ra các vụ trộm cắp tài sản.
Tuy giá trị tài sản thiệt hại không lớn, thế nhưng đã làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Xác định công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trộm cắp tài sản là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Công an huyện đã thường xuyên liên tục ban hành nhiều kế hoạch đấu tranh làm rõ.
Đưa các đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Bên cạnh đó, lực lượng công an kêu gọi người dân và các doanh nghiệp trong mọi lúc mọi nơi.
Hãy nâng cao ý thức tự phòng, tự quản và tự bảo vệ tài sản của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đan Phượng, Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố đối với Phạm Đức Tuyên.
Sinh năm 1978 tại Vĩnh Phúc về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo báo cáo điều tra, vì thiếu tiền tiêu xài, Tuyên đã đi xe máy quanh khu vực thị trấn Phùng.
Sau khi thấy cửa hàng bán thiết bị điện đêm tối không ai trông giữ, có thể dễ dàng trộm.
Đối tượng đã chờ đến đêm thực hiện hành vi.
Em dùng cái máy cắt, em cắt hai cái khóa, xong em vào em lấy dây điện cho vào các bao tải.
Xong em trở đến nhà nghỉ xanh, em thuê taxi, em chuyển đến số nhà 561 đường Phúc Diễn.
Quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Em bán với số tiền.
Được 16 triệu 300.
Sau số tiền đấy thì em tiêu thụ vào cá nhân hết.
Trong 9 tháng đầu năm 2022, trên địa bàn huyện Đan Phượng xảy ra 20 vụ trộm cắp tài sản.
Điều tra khám phá 15 vụ với 18 đối tượng.
Qua phân tích của cơ quan điều tra, các vụ án đã xảy ra có nguyên nhân chính dẫn đến tội phạm trộm cắp tài sản.
Là do sự chủ quan lơ là, mất cảnh giác của người dân, người quản lý.
Lực lượng công an huyện Đan Phượng chúng tôi lấy công tác phòng ngừa là chính.
Bên ngoài cái việc đấu tranh phòng chống tội phạm về trộm cắp tài sản.
Thì chúng tôi có tuyên truyền ý thức bảo vệ tài sản cá nhân của các chủ sở hữu.
Cũng như ý thức bảo vệ an ninh trật tự nói chung cộng đồng.
Thì lực lượng công an huyện Đan Phượng có phối hợp cùng với các chính quyền địa phương.
Cùng người dân thành lập những tổ tự quản tuần tra kiểm soát ban đêm.
Và những cái tip về cảnh báo cho người dân biết khi xảy ra sự việc.
Có thể liên hệ trực tiếp với cơ quan công an để giải quyết.
Xuống tận cơ sở, nhà dân để nhắc nhở, đưa ra các phương thức thủ đoạn của tội phạm trộm cắp để người dân biết.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an huyện phối hợp với các cụm dân cư đã tổ chức hàng trăm lượt tuyên truyền như thế này.
Bước đầu đã và đang đem lại hiệu quả.
Ý thức bảo vệ tài sản của người dân đã dần được nâng lên.
Cửa hàng tôi thì có cái lượng khách nó ra vào liên tục.
Và dưới sự tuyên truyền của lực lượng công an nhân dân xã Tân Hội.
Thì chúng tôi cũng đã nâng cao cái ý thức phòng chống tội phạm trộm cắp rất là nhiều.
Đó là một là cửa hàng là chúng tôi cũng có lắp camera.
Hai là chúng tôi cũng khi mà lượng khách ra vào thì tôi cũng nhắc nhở khách là khóa cổ, khóa càng xe máy cẩn thận.
Nâng cao cái cảnh giác để phòng tránh những cái tình huống trộm cắp xảy ra.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân cần luôn nâng cao ý thức tự bảo quản, bảo vệ tài sản.
Lắp đặt hệ thống camera giám sát tại nhà, chú ý đỗ xe ở nơi trong tầm quan sát.
Tránh đỗ trên đường vắng người, nếu có điều kiện nên gắn các thiết bị khóa tự động.
chống trộm trên các xe.
Khi phát hiện các thông tin về đối tượng nghi vấn trộm cắp.
Kịp thời thông tin đến cơ quan công an để xử lý.
Mở đầu bản tin 113 online sẽ là thông tin phá chuyên án ma túy.
Với số lượng cực lớn lên tới 30 kg ma túy tổng hợp.
Vừa bị phát hiện và thu giữ trong chuyên án do công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị bóc gỡ.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Đăng Tuấn và Chu Đình Bằng cùng chú tại tỉnh Quảng Trị.
Hai đối tượng bị bắt giữ vào lúc 4 h 30 phút ngày bảy tháng 10 tại bến xe miền Đông.
Thuộc phường 26 quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị phối hợp với công an phường 26 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ.
Tăng vật thu giữ là 30 kg ma túy tổng hợp loại kentamin và ba điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận cùng nhau vận chuyển trái phép số ma túy nói trên.
Từ Quảng Trị vào tp hcm để nhận 100 triệu tiền công.
Được biết Tuấn và Bằng là hai đối tượng nghiện ma túy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.